Liên quan đến vụ một cán bộ công an tỉnh An Giang bị nhóm thanh niên đánh trọng thương.
Tại khu vực xã Châu Phong, thị xã Tân Châu.
Vào sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Tân Châu cho biết đã ra quyết định khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Hoàng Trấn, sinh năm 1992.
Trú tại thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang về hành vi cố ý gây thương tích.
Được biết trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Tân Châu đã tiến hành khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và bắt tạm giam 4 bị can gồm Lê Ngọc Tín, Hồ Thành Quý, Lương Tân Em và Nguyễn Ngọc Cẩn.
Cùng chú tại xã Châu Phong, thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang về hành vi cố ý gây thương tích.
Trước đó vào ngày 14 tháng 5, do mâu thuẫn khi tham gia giao thông.
Lê Ngọc Tín đã gọi điện huy động một nhóm thanh niên đến vây đánh anh Nguyễn Đăng Khoa.
Sinh năm 1985, là cán bộ công an tỉnh An Giang.
Mặc dù anh Khoa đã bỏ chạy nhưng các đối tượng vẫn đuổi theo và dùng hung khí tiếp tục đánh anh Khoa gây thương tích nặng.
Khi công an xã Châu Phong đến hiện trường thì nhóm của Tín đã bỏ trốn.
Anh Khoa được đưa đến bệnh viện để cấp cứu kịp thời.
Ngay sau đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Tân Châu đã nhanh chóng triển khai lực lượng tập trung xác minh điều tra và thu thập chứng cứ.
Đến nay đã bắt tạm giam 5 bị can có liên quan đến vụ.